Thời gian qua tuy còn nhiều khó khăn nhưng Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin tỉnh Hải Dương đã có nhiều hoạt động thiết thực và ý nghĩa.
Tổ chức hội thực sự là mái nhà thứ hai, chỗ dựa đáng tin cậy đối với những nạn nhân chất độc da cam trên địa bàn tỉnh.
Mặc dù năm 2020 là năm nền kinh tế chịu nhiều ảnh hưởng của dịch COVID-19, nhưng không vì thế mà các hoạt động chăm lo cho hội viên chất độc da cam bị gián đoạn.
Với phương châm không để ai bị bỏ lại phía sau, nhiều hoạt động hỗ trợ như thăm hỏi, tặng quà, trao xe lăn, xây sửa nhà càng khiến hội viên tin tưởng vào sự quan tâm của tổ chức hội.
Nhiệm vụ tiếp theo của nạn nhân chất độc da cam tỉnh Hải Dương chúng tôi xác định thứ nhất là tiếp tục vận động các nguồn lực để chăm sóc giúp đỡ cho nạn nhân. Thứ hai là chúng tôi xác định là sơ kết 5 năm cái chỉ thị 43 của Ban Chấp hành Trung Đảng về đẩy mạnh các hoạt động của nạn nhân chất độc da cam dioxin. Từ đầu năm đến nay, trong bối cảnh phức tạp của dịch bệnh COVID-19, hoạt động của hội chỉ bị gián đoạn trong thời gian cách ly xã hội. Hội đã trao hơn 5.000 suất quà trị giá hơn 1 tỷ 400 triệu đồng, khám bệnh cấp thuốc miễn phí với tổng kinh phí gần 90 triệu đồng, hỗ trợ hội viên xây sửa nhà hơn 30 triệu đồng. Thời gian tới,
Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin sẽ tập trung củng cố hội vững mạnh, tích cực vận động cộng đồng xã hội cùng chung tay xoa dịu nỗi đau da cam.